Hiện nay người tiêu dùng đã quan tâm nhiều hơn đến việc truy xuất nguồn gốc nông sản.
Tuy nhiên hiện có khá ít địa phương, doanh nghiệp, hợp tác xã quan tâm đến vấn đề này.
Và người tiêu dùng thì vẫn mua hàng bằng niềm tin.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lâm Đồng.
Đây là ngành hàng rau củ quả tại chợ Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Những tiểu thương này vẫn nhập các loại nông sản từ nhà vườn và bày bán như thế này.
Rau củ quả ở đây hầu như không có tem nhãn về thông tin nguồn gốc xuất xứ.
Khi khách hàng hỏi thì người bán luôn nói rằng đã là rau Đà Lạt là rau sạch.
Chỉ có người bán mới biết nguồn gốc sản phẩm họ nhập vào.
Còn tâm lý khách hàng khi đi chợ truyền thống thường tìm đến những người quen để mua hàng.
Đi chợ nhiều năm, bữa cơm gia đình mình phải tất cả thực phẩm mình phải sử dụng thực phẩm sạch.
Nếu mà mình ráng được chừng nào thì mình biết chừng đó thôi.
Chứ còn thực ra thì nói thì cũng đâu có biết được nguồn gốc nó ở đâu.
Nhưng mà mình tới người uy tín mình mua thôi.
Hiện tỉnh Lâm Đồng có khoảng 120 đơn vị hoạt động theo hình thức liên kết sản xuất theo chuỗi giá trị.
Trong đó có 68 chuỗi liên kết được cấp các loại giấy chứng nhận an toàn thực phẩm.
Và hợp tác xã Anh Đào là một trong số đó.
Thời gian qua, hợp tác xã đã liên kết với 80 nông hộ, mở rộng diện tích sản xuất rau tiêu chuẩn VietGAP lên 270 ha.
Sản xuất hơn 70 chủng loại rau củ và là đơn vị tiên phong trong việc dán tem điện tử phục vụ truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Hiện nay hợp tác xã đang trồng theo tiêu chuẩn VietGAP và tất cả các bà con nông dân đều phải có cái nhật ký ghi chép tại đồng ruộng.
Đồng thời về đến hợp tác xã thì hợp tác xã có cái mã truy xuất nguồn gốc, sẽ biết được hộ của là hộ nào.
Và từ đó sẽ coi được những cái sản phẩm đó là nhật ký đồng ruộng sẽ hiển thị hết trên đó.
Tỉnh Lâm Đồng đã và đang hỗ trợ khuyến khích các doanh nghiệp, hợp tác xã nông nghiệp quan tâm đến việc truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Nhưng hiện mới có khoảng 10 doanh nghiệp, hợp tác xã ở địa phương này thực hiện việc gắn mã truy xuất nguồn gốc nông sản.
Đối với chuỗi an toàn thực phẩm thì người ta rất chú ý đến cái việc đó là cái truy xuất nguồn gốc sản phẩm an toàn.
Nói là truy xuất tức là chúng ta phải ghi chép đầy đủ toàn bộ hồ sơ nhật ký trong quá trình trồng trọt và sau đó là được dán tem điện tử.
Và khi chúng ta chỉ cần dùng điện thoại thông minh, chúng ta quét cái tem đó thì như vậy là nó hiện lên đầy đủ thông tin.
Từ đó là người tiêu dùng người ta thích, người ta mua sản phẩm này vì người ta truy xuất, người ta nắm được đầy đủ thông tin và đảm bảo an toàn.
Dù đã được quan tâm, nhưng số doanh nghiệp hợp tác xã thực hiện việc gắn mã truy xuất nguồn gốc nông sản vẫn còn khiêm tốn.
Thị trường chưa quá khắt khe với việc này và người tiêu dùng vẫn đang trong giai đoạn thay đổi tư duy mua hàng.